Các đợt truy quét tội phạm về buôn ma túy và rửa tiền cũng đang diễn ra trên quy mô lớn ở châu Âu.
Cơ quan cảnh sát châu Âu Europol thông báo đã bắt giữ 44 đối tượng bị tình nghi là thành viên.
Của một trong những mạng lưới tội phạm nguy hiểm nhất châu Âu.
Cảnh sát đã tiến hành đợt truy quét và bắt giữ các đối tượng trên tại 9 quốc gia Liên minh châu Âu và Mỹ.
Mạng lưới tội phạm này được đánh giá là rất nguy hiểm và có quy mô xuyên quốc gia.
Chỉ riêng hoạt động buôn ma túy của mạng lưới tội phạm này đã được ghi nhận ở ba châu lục.
Mạng lưới này vận hành theo cấu trúc như là một doanh nghiệp với nhiều nhóm tội phạm.
Và những đối tượng môi giới cấu kết chặt chẽ với nhau, tổ chức hoạt động xuyên biên giới.
Để kiểm soát toàn bộ chuỗi buôn ma túy, từ việc sắp xếp các chuyến vận chuyển ma túy khổng lồ.
Đến phân phối khắp châu Âu và xa hơn nữa.
Ngoài ra, cảnh sát cũng tịch thu một lượng lớn ma túy bao gồm cocaine, cần sa.
Nhựa cần sa, chất kích thích trong chiến dịch truy quét này.